Thưa quý vị, ngày mai ngày 1 tháng 5 là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Trong ngày hôm nay, thì người dân đã bắt đầu di chuyển trở về thủ đô Hà Nội.
Để tránh giai đoạn cao điểm dễ xảy ra ùn tắc vào ngày mai.
Vì thế mà lưu lượng phương tiện tại một số tuyến cao tốc dẫn vào thủ đô đã có xu hướng tăng lên.
Theo một số lái xe khách cho biết, kỳ nghỉ lễ năm nay.
Người dân có xu hướng trở lại thành phố sớm hơn để tránh giai đoạn cao điểm ùn tắc.
Các nhà xe ở các tỉnh, thành phố khác cũng đã tổ chức tăng chuyến lượt.
Để người dân không phải chờ đợi quá lâu.
Nhìn chung, lượng khách đi xe trong hôm nay không quá đông.
Tuy nhiên, theo nhiều tài xế phản ánh.
thì lưu lượng xe trên các tuyến cao tốc đã bắt đầu tăng.
Khiến chuyến đi kéo dài hơn dự kiến.
Chúng tôi di chuyển thì cũng hơi vất vả.
Mọi lần ví dụ như là từ Yên Bái xuống đây là chúng tôi đi mất 4 tiếng.
Những cái ngày này thì nó sẽ đông, đường nó sẽ chật hơn.
Đi thì phải mất 5 tiếng rưỡi đến 6 tiếng.
Dù thời tiết hôm nay nắng.
Nóng khá gay gắt, nhưng đa phần hành khách đều cho rằng.
Họ đã có một chuyến đi thuận lợi và không gặp nhiều khó khăn vất vả.
Để trở lại thủ đô trong ngày hôm nay.
Còn tại các bến xe khách lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Như Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm.
Dù chưa kết thúc kỳ nghỉ lễ, nhưng theo đại diện các bến này cho biết.
Đã sẵn sàng cho các phương án đón người dân quay lại.
Chúng tôi cũng đã bố trí cán bộ công nhân viên ứng trực 100%.
Khi xe lên đến bến, hành khách.
Lên bến sẽ có nhân viên của bến sẽ hướng dẫn hành khách.
Bà con nhân dân đi ra đúng tuyến đường đi ra xe buýt và taxi.
Ở trong khu quảng trường của bến.
Bên xe buýt cũng như taxi cũng cam kết là phục vụ đầy đủ xe.
Để cho bà con về.
Các hướng sẽ tăng cao là theo hướng từ Ninh Bình đi Hà Nội.
Như vậy là trong những ngày đấy chúng tôi sẽ tập trung tối đa các nguồn lực.
Để làm sao mà phục vụ tốt nhất trên tuyến.
Và lưu lượng thì.
Hiện nay thì những ngày bình thường chúng tôi đã đang đạt trên 80.000 lượt xe trên ngày đêm.
Trong đợt dịp lễ Tết này, chúng tôi đang dự kiến nó sẽ đạt trên 130.000 lượt xe ngày đêm.
Như vậy tăng so với ngày bình thường là trên 60%.
Theo dự báo thì từ trưa và chiều mai ngày 1 tháng 5.
Sẽ là giai đoạn cao điểm nhất người dân quay lại thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, dự báo lưu lượng phương tiện ở chiều quay lại lần này.
Sẽ không tăng đột biến như ở chiều đi.
Do người dân đã về giải rác trong vài ngày qua.
Tuy nhiên, để chuyến đi được thuận lợi và an toàn.
Khuyến cáo người dân thường xuyên cập nhật tình hình giao thông.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng và các ứng dụng chỉ đường.
Để có cho mình lộ trình phù hợp nhất.